Thông tin mới nhất về vụ chìm tàu trên sông Hồng đoạn qua xã Hồng Lý, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình khiến cả gia đình tử vong.
Rạng sáng nay mùng 6 tháng 7, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể em Duy, nạn nhân cuối cùng trong vụ việc này.
Thông tin được Thượng tá Phí Văn Tuyến, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy, Công an tỉnh Thái Bình xác nhận khi trao đổi với báo giới.
Như ANTV đã đưa tin, vào khoảng 15 h 30 phút ngày 4 tháng 7, trên tuyến sông Hồng, khu vực xã Hồng Lý, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Tàu thủy NB 2434 do Trần Văn Tuấn điều khiển va chạm với tàu NB 6913 do Phạm Văn Hiến ở xã Trung Phong, huyện Trường Yên, tỉnh Ninh Bình làm thuyền trưởng đi cùng chiều.
Vụ va chạm khiến tàu NB 2434 bị chìm.
Bốn người trên tàu gồm Trần Văn Tuấn, Trần Thị Hái là vợ của anh Tuấn và hai con là Trần Văn Duy 8 tuổi.
Trần Thị Đào, 2 tuổi, đều ở thôn Kênh Gà, xã Gia Thịnh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình tử vong.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng địa phương đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Đến 21 giờ đêm ngày 4 tháng 7, cơ quan chức năng đã vớt được thi thể anh Tuấn. 7 giờ 30.
Phút sáng ngày 5 tháng 7, tiếp tục huy động thêm khoảng 8 thuyền câu đến ra tìm trên khúc sông này và đã tìm thấy thi thể của chị Hái và cháu Đào.
Đến khoảng hơn 3 giờ sáng nay đã tìm thấy thi thể cuối cùng là cháu Duy.
Về nguyên nhân của vụ tai nạn, cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ.